Sáng nay 14 tháng 12, hội nghị lần thứ 14 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc điều hành phiên khai mạc.
Theo chương trình, hội nghị lần thứ 14 sẽ bàn về tiếp thu ý kiến đóng góp của Đại hội Đảng bộ các cấp, của Quốc hội.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội của cán bộ, đảng viên và nhân dân vào dự thảo các văn kiện.
Trình Đại hội 13 của Đảng, xem xét thông qua nội dung các dự thảo văn kiện, hoàn chỉnh lần cuối trình Đại hội 13 của Đảng.
Tại hội nghị lần này, Trung ương sẽ giới thiệu nhân sự tham gia Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 13, dự thảo quy chế bầu cử.
Quy chế làm việc tại Đại hội 13 của Đảng và một số vấn đề quan trọng khác.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nêu một số vấn đề cần tập trung thảo luận.
Xem xét quyết định tại hội.
Nghị Trung ương lần này, trên cơ sở tổng hợp nghiên cứu phân tích các ý kiến đóng góp.
Cập nhật tình hình trong nước, khu vực và thế giới năm 2020, dự báo tình hình thời gian tới.
Các tiểu ban đã xây dựng báo cáo tiếp thu, giải trình các ý kiến đóng góp của toàn hệ thống chính trị và nhân dân.
Để hoàn thiện dự thảo các văn kiện, báo cáo Bộ Chính trị xem xét cho ý kiến chỉ đạo hoàn chỉnh trình Hội nghị Trung ương lần này.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đề nghị các đồng chí Trung ương dành thời gian nghiên cứu, thảo luận kỹ lưỡng.
Góp ý cụ thể vào báo cáo tiếp thu, giải trình và toàn văn các dự thảo với tinh thần thật sự cầu thị.
Trân trọng các ý kiến đóng góp của toàn Đảng, các đại biểu Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các tổ chức chính trị xã hội, cán bộ, đảng viên và nhân dân tập trung cho ý kiến đối với các đề xuất bổ sung.
Chỉnh sửa và toàn văn dự thảo các văn kiện, nhất là những vấn đề còn có ý kiến hoặc phương án lựa chọn khác nhau.
Đồng thời, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh cần tỏ rõ chính kiến và có lập luận sắc bén, xác đáng để phản bác những ý kiến sai trái.
Đi ngược lại quan điểm, đường lối cơ bản của Đảng, tạo sự thống nhất cao trong toàn Đảng, toàn dân.
Từ đó xem xét thông qua nội dung các dự thảo văn kiện để hoàn chỉnh lần cuối trình Đại hội 13 của Đảng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nêu rõ, tại hội nghị lần này.
Bộ Chính trị sẽ báo cáo Trung ương về kết quả việc chuẩn bị nhân sự Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 13.
Về quan điểm tư tưởng chỉ đạo, mục tiêu, yêu cầu, tiêu chuẩn, điều kiện, cơ cấu, số lượng, quy trình phát hiện, giới thiệu và cách làm.
Trung ương sẽ thảo luận và bỏ phiếu biểu quyết giới thiệu nhân sự tham gia Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 13.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị từng đồng chí Trung ương tập trung nghiên cứu kỹ tờ trình của Bộ Chính trị.
Và các tài liệu nhân sự có liên quan, suy nghĩ cân nhắc thận trọng.
Đặt lợi ích của Đảng, của quốc gia, dân tộc lên trên hết.
Trước hết thảo luận thật kỹ, cho ý kiến một cách thẳng thắn, trách nhiệm.
Tạo sự đoàn kết và thống nhất cao trong việc bỏ phiếu quyết định giới thiệu nhân sự tham gia Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 13.
Theo quy định của điều lệ Đảng, mỗi kỳ Đại hội đại biểu toàn quốc của Đảng đều phải xây dựng quy chế làm việc.
Quy chế bầu cử, việc ban hành và tổ chức thực hiện tốt các quy chế này có ý nghĩa rất quan trọng, góp phần bảo đảm thành công của đại hội.
Trên cơ sở đó, Bộ Chính trị xây dựng dự thảo quy chế làm việc và dự thảo quy chế bầu cử tại đại hội lần này.
Và hôm nay trình Trung ương xem xét cho ý kiến để tiếp tục hoàn chỉnh, trình Đại hội 13 xem xét quyết định.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh tinh thần chung là phải phát huy dân chủ, trí tuệ, tâm huyết của mỗi đại biểu.
Đồng thời phải thực hiện nghiêm các nguyên tắc, các quy định, giữ vững kỷ cương, kỷ luật của Đảng.
Trách nhiệm của cá nhân mỗi đại biểu dự đại hội, đặc biệt là vai trò nêu gương của các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12 và các đồng chí trưởng đoàn.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị các đồng chí Trung ương trên cơ sở nắm chắc các nguyên tắc tổ chức sinh hoạt Đảng.
Và thực tiễn chỉ đạo tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp vừa qua, đặc biệt là kết quả thực hiện quy chế bầu cử trong Đảng.
Do Ban Chấp hành Trung ương khóa 11 ban hành, đóng góp ý kiến để hoàn chỉnh dự thảo quy chế làm việc và quy chế bầu cử.
Trình Đại hội 13 của Đảng, bảo đảm thực hiện đúng điều lệ Đảng, các nguyên tắc, quy chế, quy định của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Tại hội nghị lần này, Trung ương thảo luận cho ý kiến về báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo, chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Báo cáo tổng kết thực hiện quy chế làm việc của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhiệm kỳ khóa 12.
Báo cáo tổng kết công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng nhiệm kỳ Đại hội 12.
Báo cáo tổng kết thực hiện quy chế làm việc của Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12.
Và báo cáo các công việc quan trọng mà Bộ Chính trị đã giải quyết từ sau Hội nghị Trung ương 13 đến Hội nghị Trung ương 14.
Dự kiến hội nghị làm việc đến ngày 20 tháng 12.